Xin kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là một số tin nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Hải Dương. Khi tiến hành kiểm tra hai chiếc xe ô tô tải, cơ quan chức năng đã phát hiện 7 kho hàng của công ty Thành Đạt HD có khoảng 20 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương và Công an huyện Thanh Miện phát hiện hai xe ô tô đang giao hàng tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Thành Đạt HD có địa chỉ tại xã Thanh Tùng, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Kết quả kiểm tra cho thấy trên hai xe ô tô có chứa hàng hóa gồm phụ tùng xe đạp, phụ tùng xe máy, máy cắt cỏ, máy khoan các loại, trị giá khoảng trên 200 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt 7 kho hàng của công ty Thành Đạt HD, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện có khoảng 20 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ là phụ tùng ô tô, xe máy, xe đạp và phụ tùng máy móc nông nghiệp các loại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế Hà Nội về việc tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát chất lượng thuốc, phòng chống thuốc giả.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8, cơ quan chức năng đã phát hiện kho thuốc hoạt động trái phép tại căn hộ trung cư cao cấp tầng 18 tòa nhà Hà Nội Center Point, 27 Lê Văn Lương, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các loại thuốc được phát hiện gồm thuốc kháng sinh Tanavic, thuốc chữa ung bướu Femera, thuốc chữa đau đầu Depakin, thuốc huyết áp Plavix, thuốc điều trị mỡ máu Crestor, thuốc điều trị tiểu đường các loại được chứa trong hơn 50 thùng các tông.
Các loại thuốc này do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất.
Theo Cục Quản lý Dược, việc sản xuất, buôn bán, sử dụng các loại thuốc trên gây nguy hại tới sức khỏe của người tiêu dùng, gây bất an cho nhân dân và ảnh hưởng tới uy tín quyền lợi của các nhà sản xuất, kinh doanh thuốc chân chính.
Vì vậy, Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế Hà Nội tiếp tục triển khai thực hiện các hoạt động về tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát chất lượng thuốc, phòng chống thuốc giả.
Chỉ cần cung cấp các đoạn clip nóng, hình ảnh khỏa thân là có thể vay được tiền với lãi suất thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi mất khả năng trả nợ thì người vay liền bị chủ nợ dùng chính những clip hình ảnh nóng này đăng lên mạng để uy hiếp đòi nợ.
Và đây là hình thức mới và lần đầu tiên xuất hiện tại Đắk Lắk.
Vào đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk đã nhắn tin vay tiền của Bùi Đình.
Nguyên, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này, Nguyên đồng ý và yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh video khỏa thân và video quan hệ tình dục với người khác giới.
Sau đó cháu gái đã gửi cho Nguyên ba đoạn clip và một ảnh nóng để thế chấp vay tổng số tiền là 45 triệu đồng, lãi suất do hai bên tự thỏa thuận.
Tuy nhiên cho đến ngày 18 tháng 5, cháu gái mất khả năng trả nợ.
Cho nên Nguyên đã phát tán hình ảnh clip nóng lên mạng xã hội và gửi cho nhiều người thân của cháu gái để uy hiếp đòi nợ.
Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái 14 tuổi đã liên hệ với Nguyên để thỏa thuận trả nợ thay con.
Vì không đủ tiền trả hết một lúc cho nên Nguyên yêu cầu mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng.
Trong lúc Nguyên gặp mẹ cháu gái và đang nhận tiền thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận ngoài cháu gái 14 tuổi nói trên, đối tượng còn cho ba người khác vay tiền thế chấp bằng hình ảnh clip nóng.
Theo phản ánh của người dùng mạng xã hội Facebook, Zalo, gần đây xuất hiện nhiều tài khoản lạ chủ động liên lạc và lôi kéo tham gia vào trò chơi đỏ đen, mua bán số lô số đề.
Hậu quả, nhẹ thì người chơi mất vài chục nghìn tiền phí và nặng thì bị lừa đến vài trăm triệu đồng.
Mặc dù đây là thủ đoạn không mới, thế nhưng nhiều nạn nhân vẫn bị sập bẫy.
Lướt qua mạng xã hội Facebook, thời gian gần đây có không ít hội nhóm mua bán số lô đề hoạt động nhộn nhịp, thu hút nhiều người tham gia.
Cô gái này đã từng vào các trang web chào mời mua bán số lô đề mất phí để lấy số.
Cũng bởi tin vào những lời quảng cáo hấp dẫn như số đề chuẩn 100% từ hội đồng xổ số.
Tôi được cho vào một cái nhóm và bị bắt buộc phải nộp một khoản phí vào trong đấy.
Xong thì mấy người ở trong đó sẽ.

Nay đánh con gì nhưng mà đến chiều tôi đánh thì đều không trúng.
Đánh vào lòng tham của con người, nhiều trang mạng xã hội liên tục gửi đến người dùng thông tin dưới danh nghĩa.
Xổ số kiến thiết miền Bắc, xổ số kiến thiết miền Nam.
Khi phóng viên liên hệ với đối tượng tự xưng là cho số đề.
Luôn được khẳng định chắc chắn về việc số chuẩn, nếu không đúng sẽ được hoàn phí.

Tại là em đang còn bao nhiêu đấy, vì hồ sơ khách hàng bên công ty anh á.
Là số của hợp đồng đấy nên hồ sơ là đóng phí mới mới đăng ký trên hợp đồng.
Bên hội đồng mới kiểm duyệt hồ sơ cấp số về bên anh mới cấp số cho khách hàng, em hiểu không?
Mà làm ăn của anh đó là số má thì em phải tuyệt đối giữ kín số, em hiểu không?
Để số bên anh bị lộ ra ngoài thị trường nhiều đấy.
Ngoài ra, nhiều đối tượng đã lập Facebook giả làm cô đồng cho số online.
Các đối tượng sẽ có những bài đăng trước giờ cho số để chế độ cá nhân.
Sau giờ có kết quả xổ số kiến thiết sẽ vào sửa đúng kết quả và công khai bài viết.
Các đối tượng có thể lập thành 20 cái phây giả.
Và mỗi phây giả chúng cho 5 con số.
Và các bạn biết hiểu rằng là rồi ít nhất sẽ có một bảng trúng.
Thì trong số cái chúng đấy thì chúng nó sẽ lập những các cái comment giả.
Để tán dương, khen ngợi.
Ông thần nô nọ đoán đúng, ông thần đề kia đoán đúng.
Từ đó để dụ người chơi tham gia.
Tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Văn Minh.
Sinh năm 1995, trú tại xã Tân Phương, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng cầm đầu trong một nhóm đối tượng cung cấp số lô số đề.
Dẫn dụ các con mồi chuyển tiền rồi chiếm đoạt tài sản.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Đối tượng đã sử dụng rất nhiều hàng trăm máy vi tính.
Và các phần mềm chạy.
Nhằm hoạt động quảng cáo, cung cấp số lô số đề.
Quá trình đấu tranh thì gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng với sự quyết tâm của cán bộ chiến sĩ phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đấu tranh bắt giữ thành công các đối tượng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo.
Thể nhiều đường dây lừa đảo.
Bán kết quả xổ số.
Cũng như đã triệt phá nhiều vụ án lừa đảo bằng hình thức này.
Nhưng các nhóm lừa đảo bằng thủ đoạn này vẫn đang hoạt động.
Người dân cần cảnh giác với chiêu trò này.
Tránh để lòng tham che mở mắt.
Dẫn tới hậu quả tiền mất tật mang.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua.
một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật trong hai mươi bốn h vừa qua

Thông tin từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà.
Nội cho biết, tính đến chiều tối ngày 13 tháng 8 năm 2022.
Thành phố Hà Nội đã chi trả cho 215.030 người lao động.
Với số tiền gần 112 tỷ đồng.
Trong đó, đối với chính sách hỗ trợ người lao động đang làm việc trong doanh nghiệp.
Mức hỗ trợ 500.000 đồng một người một tháng.
Đối với chính sách hỗ trợ người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người một tháng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng yêu cầu.
Việc nhận hồ sơ đề nghị hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Phải xong trước ngày 15 tháng 8.
Chậm nhất ngày 30 tháng 8.
Tất cả các địa phương có tỷ lệ giải ngân còn thấp.
Phải thực hiện xong.
Nhằm giúp người lao động khó khăn về tài chính.
Mà không phải vay tín dụng đen.
Ngân hàng Nhà nước sắp triển khai gói vay 20.000 tỷ đồng.
Dự kiến mỗi công nhân được vay tối đa 70 triệu đồng.
Thời hạn 3 tháng đến dưới 3 năm.
Lãi suất bằng một nửa lãi suất cho vay hiện tại.
Cùng thủ tục đơn giản thông qua hai công ty tài chính của ngân hàng nhà nước.
Qua đó sẽ giảm những ảnh hưởng tác động tiêu cực của tín dụng đen như thời gian qua.
Trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 tới đây.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Sẽ tổ chức chạy nhiều chuyến tàu liên tục trên các tuyến đường sắt.
Phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Cụ thể, tuyến Bắc Nam.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam duy trì các chuyến tàu đang hoạt động hàng ngày.
Như các đôi tàu se 1, se 2, se 3, se 4, se 5, se 6, se 7, se 8 Sài Gòn Hà Nội, se 21.
Se 22 Sài Gòn Đà Nẵng.
Bên cạnh đó cũng tăng cường các chuyến tàu từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Quy Nhơn, Nha Trang, Phan Thiết.
Đáng chú ý, trong dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Đường sắt vẫn duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé khứ hồi lượt về.
Từ 5 đến 7% và giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Từng bị đóng băng trong đại dịch Covid 19.
Và sau khi mở cửa trở lại thì du lịch Việt Nam nhanh chóng gặt hái nhiều kết quả khả quan.
Trong đó không thể không nhắc tới những thành tựu mà du lịch thủ đô Hà Nội đạt được trong thời gian vừa qua.
Mức tăng trưởng tích cực về lượng khách quốc tế, trong nước và doanh thu lữ hành, dịch vụ du lịch.
Đã khẳng định tính đúng đắn trong chủ trương đẩy mạnh phát triển du lịch.
Sau khi khống chế được dịch covid 19.
Và những ghi nhận sau đây sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
Một vài điểm du lịch điển hình của thủ đô như phố cổ, Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hồ Gươm.
Lượng khách đến tham quan trải nghiệm đã tăng đột biến.
Và để thu hút khách du lịch, Hà Nội cũng triển khai nhiều sản phẩm du lịch.
Để thu hút như tour đêm tại di tích nhà tù Hỏa Lò, Hoàng Thành Thăng Long.
Chương trình chợ phiên vùng cao phía Bắc của Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chuỗi hoạt động tại công viên Thiên đường Bảo Sơn, tour xe buýt 2 tầng Hà Nội City Tour.
Khám phá phố phường Hà Nội.
Mình đã đến Hà Nội thủ đô được 2 ngày.
Cảm thấy là thời tiết hôm nay rất là đẹp.
Cuộc sống mình thấy nó rất là yên bình.
Và cái nhịp điệu nó không có gọi rằng là sôi động giống như thành phố Hồ Chí Minh.
Như là một cái điểm đặc biệt rất là nét, rất là riêng của người Hà Nội.
Nguyên đoàn là mới đi Ninh Bình về, Ninh Bình với chùa Tam Chúc.
Xong rồi anh cũng ra Hà Nội rất nhiều lần.
Thì tham quan phố cổ thấy khá là nhộn nhịp.
Và có một cái nét gì đó rất riêng của Hà Nội.
Thấy Hà Nội khá là ok rồi.
Thì nếu mà cải thiện được những cái điểm tham quan, những cái điểm vui chơi nhiều hơn.
Thì nó mới hơn, lạ hơn.
Cũng như Phú Quốc có những cái điểm mới.
Thì sẽ thu hút được khách du lịch nhiều hơn.
Thì đi Hà Nội rồi thì cũng nhất định sẽ đưa gia đình ra chơi một lần nữa, một vài lần nữa.
Theo báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 7 tháng đầu năm 2022.
Từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã gần đạt được mục tiêu của cả năm.
Tổng khách du lịch đến Hà Nội ước đạt 8,61 triệu lượt khách.
Tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách du lịch quốc tế ước đạt 211,3 nghìn lượt khách.
Khách du lịch nội địa ước đạt 8,4 triệu lượt khách.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 25,2 nghìn tỷ đồng.
Tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Ngày 15 tháng 2 năm 2022 thì các di tích trên địa bàn Hà Nội được mở cửa. Thì cái lượng khách đến Hà Nội nói chung và đến Văn Miếu thì tăng dần theo các tháng.
Và đặc biệt là tháng 6, tháng 7 là lượng khách tăng cao hơn so với thời điểm trước dịch.
Với tư cách là những cái điểm đến đón khách như Văn Miếu Tử Giám.
Thì chúng tôi đang chủ động tích cực để xây dựng các cái chương trình, các hoạt động, các sản phẩm mà du lịch văn hóa.
Làm sao hấp dẫn khách tham quan và đáp ứng tốt cái nhu cầu khách tham quan cũng như.
Một số các hoạt động dịch vụ để phục vụ cho khách tham quan ngày càng tốt hơn.
Thời gian đến, để du lịch thủ đô phát triển hơn nữa, các bộ, ban ngành, các đơn vị lữ hành.
Cần xây dựng các sản phẩm du lịch hấp dẫn, độc đáo.
Tập trung vào các sản phẩm thế mạnh của thành phố như du lịch văn hóa, trải nghiệm, thể thao.
Bên cạnh đó, cần đẩy mạnh kết nối với cả nước.
Tạo điều kiện để các địa phương đến Hà Nội giao lưu, quảng bá văn hóa, giới thiệu sản phẩm du lịch.
Nhờ đó các địa phương sẽ có cơ hội kết nối với doanh nghiệp du lịch, thương mại, nhà đầu tư tại Hà Nội và thị trường quốc tế.